Một vụ hành hung bằng hung khí tự chế do khoảng 10 đối tượng gây ra tại một quán Internet ở Hòn Rớ, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã làm hai người bị thương nặng. Nạn nhân là Trần Thanh Bình, chủ quán Internet trên đường Tôn Đức Thắng, Hòn Rớ, xã Phước Đồng, Nha Trang cho biết.
Vào khoảng 22 h ngày 25 tháng 3, trong khi đang trong quán, anh Bình thấy một nhóm thanh niên khoảng 10 người cầm trên tay hung khí tự chế gồm rựa, mã tấu, kiếm xông vào quán tìm Bùi Văn Danh để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc chống trả, anh Bình và Danh đã bị nhóm thanh niên gây thương tích nặng. Hiện lực lượng chức năng đang truy tìm các đối tượng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.